Đoàn công tác số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Lê Minh Trí.
Ủy viên Trung mương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Vừa công bố kết luận kiểm tra về công tác phòng chống tham nhũng.
Tại một số cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng và Ban Thường vụ Thành ủy Đà Lạt.
Đoàn đã công bố kết luận kiểm tra về công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Đối với công tác tiếp nhận giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ.
Tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng.
Gồm Ban Nội chính, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thanh tra Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và Ban Thường vụ Thành ủy Đà Lạt.
Mốc thời gian kiểm tra từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Đoàn công tác đánh giá Tỉnh ủy Lâm Đồng đã nghiêm túc triển khai kế hoạch của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng đến các cơ quan đơn vị trên địa bàn theo đúng mục đích yêu cầu của kế hoạch.
Các cơ quan đơn vị địa phương được kiểm tra đã báo cáo kết quả kiểm tra theo đề cương hướng dẫn.
Trên cơ sở đó, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã báo cáo kết quả kiểm tra gửi Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng đúng thời hạn.